Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Về kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và thực hiện kết luận của Thủ tướng Chính phủ.
Tại thông báo số 216 tháng 6 năm 2018, cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Kinh tế duy trì tốc độ tăng trưởng cao, cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tích cực.
Tốc độ tăng trưởng bình quân giai đoạn 2016-2019 đạt 11,3 một năm.
Đến cuối năm 2019, GDP bình quân đầu người đạt 62,2 triệu đồng một người.
Hà Nam là một trong 8 tỉnh có 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới.
4 trên 6 huyện thành phố đạt chuẩn, hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Hai trên sáu huyện đủ điều kiện trình công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2015.
Hạ tầng các khu công nghiệp được đầu tư đồng bộ.
Đến nay đã có 7 trên 8 khu công nghiệp đang hoạt động với tỷ lệ lấp đầy trên.
Thu hút đầu tư đạt kết quả tốt, đặc biệt là thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài.
Mở đầu buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ Hà Nam là tỉnh có tiềm năng lớn.
Và không phải là tỉnh nghèo, là tỉnh đứng thứ 23 trên 63 tỉnh về thu nhập.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo các bộ ngành đóng góp ý kiến, nêu thẳng những vấn đề cần làm.
Cần khắc phục để sắp tới trong điều kiện mới.
Hà Nam cần phải làm thế nào để phát triển mạnh mẽ hơn trong đầu tư kinh tế xã hội?
giữ gìn quốc phòng an ninh để đóng góp cho Việt Nam phát triển thịnh vượng.